Ớt là một loại gia vị kích thích vị giác, cung cấp vitamin, một lượng nhỏ protein và chất xơ.
Bên cạnh các lợi ích, ớt cũng có nhiều tác hại đối với sức khỏe nếu ăn quá liều lượng.
Ớt có thể xem là một loại thực phẩm phổ biến trên thế giới, đặc biệt là Việt Nam.
Chúng là một loại gia vị không thể thiếu để tăng thêm hương vị cay nồng cho món ăn.
Vì vậy, bạn có biết rằng ớt có rất nhiều lợi ích đối với sức khỏe con người không?
Thành phần dinh dưỡng có trong quả ớt.
Ớt chứa nhiều vitamin tốt cho sức khỏe.
Ớt là một loại rau gia vị giúp tăng mùi vị món ăn hoặc đơn giản là cho sở thích cá nhân.
Không chỉ thế, ớt chứa thành phần dinh dưỡng cao gấp nhiều lần so với các loại rau thông thường.
Với 100 g ớt tươi sẽ cung cấp cho cơ thể 32 g vitamin A, 240 g vitamin C, 39% vitamin B6, 4,5% vitamin E và 11,5% vitamin K.
So với nhu cầu vitamin cần cho cơ thể trong một ngày.
Như vậy, chỉ cần ăn khoảng 40 gram ớt tươi thì bạn đã nạp đủ nhu cầu vitamin C cho cơ thể trong cả một ngày.
Theo bác sĩ Huỳnh Tấn Vũ, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở.
Các bộ phận của cây ớt như quả, rễ và lá cũng đã được dùng làm thuốc từ nhiều đời nay.
Theo y học cổ truyền, ớt có vị cay nóng, tác dụng khoan dung, tán hàn, kiện tỳ, tiêu thực, chỉ thống giảm đau, kháng nham chữa ung thư.
Nhiều người thường dùng ớt để chữa đau bụng do lạnh, tiêu hóa kém, đau khớp, dùng ngoài chữa rắn rết cắn.
Nghiên cứu của y học hiện đại cũng thống nhất với y học cổ truyền về tác dụng chữa bệnh của ớt.
Theo đó, trong ớt chứa một hoạt chất, capsicum, là một loại alkaloid chiếm tỷ lệ khoảng.
0,05 đến 2%. Cấu trúc hóa học đã được xác định là axit isodecenic, vanillylamide, có đặc điểm bốc hơi ở nhiệt độ cao, gây hắt hơi mạnh.
Ngoài ra còn có capsaicin, là hoạt chất gây đỏ nóng, chỉ xuất hiện khi quả ớt chín, chiếm tỷ lệ từ.
0,01 đến 0,1%. Capsaicin có tác dụng kích thích não bộ sản xuất ra chất endorphin, một chất morphine nội sinh, có đặc tính như những thuốc giảm đau.
Đặc biệt có ích cho những bệnh nhân bị viêm khớp mãn tính và ung thư.
Ớt giúp ngăn ngừa bệnh tim do chứa một số hoạt chất giúp máu lưu thông tốt, tránh được tình trạng đông vón tiểu cầu, dễ gây tai biến tim mạch.
Loại quả này còn có tác dụng ngăn ngừa tình trạng huyết áp tăng cao.
Ớt có một số tác dụng như khống chế bệnh tim mạch, phòng ung thư, phòng ngừa tai biến tim mạch, tăng sức đề kháng, chống cảm mạo, chữa bệnh đau đầu, giảm mỡ máu, giảm béo.
Ngày nay, nhiều nơi sử dụng chất capsaicin trong ớt để làm thuốc dán hoặc cream để thoa nhẹ giảm đau do di chứng của đau zona cũng rất hiệu quả.
Một số bài thuốc từ quả ớt.
Chữa rụng tóc do hóa trị liệu.
100 g ớt trái ngâm với rượu trắng trong vòng từ 10 đến 20 ngày.
Dùng rượu này bôi lên da đầu có tác dụng kích thích mọc tóc.
Chữa ăn uống kém tiêu do ung thư.
Trăm g ớt và 100 g hắc đậu xị, tán bột ăn hàng ngày.
Chữa ăn uống chậm tiêu, ớt trái dùng làm gia vị, ăn hàng ngày.
Chữa đau dạ dày do lạnh. 1 đến 2.
Quả ớt và 20 g nghệ vàng.
Tán bột uống 2 đến 3 lần một ngày.
Chữa viêm khớp mãn tính. 1 đến 2.
Quả ớt, dây đau xương, thổ phục linh, cổ khúc khắc.
Mỗi vị 30 g, sắc uống ngày một thang.
Chữa bệnh chàm, eczema.
Một nắm ớt tươi và một thìa mẻ chua.
Thứ giã nhỏ, lấy vải sạch gói lại.
Đắp lên nơi bị chàm đã rửa sạch bằng nước muối.
Chữa tai biến mạch máu não.
Lá ớt, loại ớt chỉ thiên quả nhỏ.
Đem giã nhỏ, thêm nước và ít muối.
Chát nước cho người bệnh uống, lấy bã đắp vào răng sẽ tỉnh.
Chữa rắn rết cắn.
Lá ớt giã nhỏ, đắp vào nơi bị thương, băng lại.
Ngày làm 1 đến 2 lần cho đến khi hết đau.
2 đến 3 giờ là khỏi.
Chữa bệnh vảy nến.
Một nắm to là ớt cay, một nắm chặt tay và đem xào chín nhưng không cháy.
Tình trai đang ngả cạo lấy một bát.
Lá sống đời, lá thuốc bỏng, khoảng.
khoảng ba trăm linh g thiên nhân kiện
Tất cả cho vào nồi với 2 lít nước.
Đun sôi kỹ, uống dần thay nước chè.
Uống chừng 3 ấm là khỏi.
Đau bụng kinh niên.
Rễ cây ớt, rễ chanh, rễ hoàng lực.
Mỗi thứ khoảng 10 gram, sao vàng, sắc uống ngày một thang.
Chữa đau lưng, đau khớp.
Ớt chín 15 quả, lá đu đủ 3 cái.
Rễ chỉ thiên 80 g.
Tất cả đem giã nhỏ ngâm cồn với tỷ lệ 1/2.
Dùng để xoa bóp sẽ mau khỏi.
Chữa mụn nhọt.
Là ớt giã nát với ít muối.
Dùng đắp vào nhỏ đang sưng mủ sẽ bớt đau nhức.
Dễ vỡ mủ, mau lành.
Ớt giàu vitamin C giúp tăng cường hệ miễn dịch.
Chứa các chất chống oxy hóa hỗ trợ tiêu diệt các tế bào ung thư.
Quả ớt giàu hợp chất flavonoid.
Và capsaicin.
Có khả năng bảo vệ tế bào khỏi các gốc tự do gây ung thư.
Ăn ớt lượng phù hợp có lợi cho sức khỏe.
Phòng ngừa một số loại ung thư sau.
Ung thư vú.
Capsaicin có thể ức chế sự phát triển.
Và tạo ra quá trình apoptosis.
Chết tế bào theo chương trình.
Lợi ích này có tác dụng với nhóm ung thư vú dương tính với thụ thể HER2.
Hoặc ung thư bộ ba âm tính.
Bộ ba cụ thể estrogen, progesterone và.
HER2. Ung thư phổi.
Capsicum hỗ trợ ngăn chặn các tế bào ung thư phổi di.
Căn theo nghiên cứu của trường đại học Marshall, Mỹ năm.
Họ cho chuột bị ung thư phổi ăn capsaicin.
Kết quả cho thấy chúng có diện tích tế bào di căn trong phổi.
Nhỏ hơn so với những con chuột bệnh.
Nhưng ăn chế độ bình thường.
Ung thư máu.
Theo Hiệp hội Nghiên cứu Ung thư Mỹ.
Capsaicin và chất chống oxy hóa trong loại quả này.
Góp phần ngăn chặn tế bào ung thư máu phát triển.
Ung thư tuyến tiền liệt.
Nghiên cứu năm 2006 của trường Đại học California, Mỹ.
Cho thấy capsicum ức chế các tế bào ung thư tuyến tiền liệt.
Thậm chí còn có khả năng tiêu diệt chúng.
Do đó, chế độ ăn ớt lượng phù hợp.
Có thể hỗ trợ kiểm soát ung thư tuyến tiền liệt.
Dù có khả năng hỗ trợ phòng ngừa các bệnh ung thư trên.
Nhưng hợp chất capsicum tạo cảm giác cay.
Dễ dẫn đến kích thích niêm mạc dạ dày.
làm tăng sản xuất axit.
Tăng nguy cơ tổn thương đường tiêu hóa.
Người trưởng thành không ăn quá một quả ớt cỡ vừa hoặc.
1 đến 2 ngày một lần ăn khoảng 10 gram.
Tránh dùng quá nhiều.
Hoặc lạm dụng thực phẩm chức năng chứa capsaicin.
Người mắc bệnh trĩ, bệnh tim, cao huyết áp.
Cần hạn chế ăn ớt vì dễ dẫn đến rủi ro như búi trĩ sưng gây đau rát.
Máu tăng cao trong quá trình tuần hoàn, tim đập nhanh.
Người bệnh viêm da hay người đang điều trị mụn.
Không nên ăn ớt vì vị cay gây nóng trong cơ thể.
Nổi nhiều mụn hơn.
Mặc dù ớt mang lại nhiều lợi ích đối với sức khỏe.
Nhưng các bạn cũng không nên ăn quá nhiều ớt hàng ngày.
Với mỗi loại thực phẩm, chỉ nên bổ sung vừa đủ hàm lượng cho phép.
Dùng để chế biến thức ăn.
Không phải loại thực phẩm nào cũng dùng nhiều là tốt.
Trong ớt có chứa capsaicin có thể làm kích thích dạ dày.
Viêm loét ruột hay nhiệt miệng.
nếu chúng có quá nhiều trong cơ thể bạn.
Ngoài ra, việc ăn nhiều ớt còn dẫn đến tổn thương gan.
Và gây tăng huyết áp có thể dẫn đến suy tim.
Ăn ớt có thể gây bỏng rát ở vùng miệng.
Ăn ớt quá cay có thể gây bỏng rát ở vùng miệng.
Bị mất vị giác ở khu vực bị bỏng.
Chất capsaicin có trong ớt.
Khi tiếp xúc với các vùng da nhạy cảm như trong niêm mạc miệng.
Sẽ gây ra phản ứng kích thích mạnh lên các tế bào cảm thụ.
Ăn nhiều ớt gây hại cho dạ dày và hệ tiêu hóa.
Ớt gây ra tình trạng cay nóng, bỏng rát ở khoang miệng.
Và nó cũng gây kích ứng niêm mạc dạ dày.
Nếu ăn nhiều ớt trong thời gian dài.
Chắc chắn sẽ ảnh hưởng không tốt đến dạ dày.
Còn nếu bạn đang bị các vấn đề về dạ dày.
Như viêm loét dạ dày thì tốt nhất không nên ăn ớt.
Việc ăn ớt sẽ khiến bệnh tình trầm trọng hơn.
Ăn ớt có thể gây đau ruột ở một số người.
Các triệu chứng có thể bao gồm đau bụng.
Cảm giác nóng rát trong ruột, ruột rút và tiêu chảy đau đớn.
Điều này phổ biến hơn ở những người mắc hội chứng ruột kích thích.
Ớt có thể tạm thời làm nặng thêm các triệu chứng.
Ở những người không quen ăn nó thường xuyên.
Vì lý do này, những người mắc hội chứng ruột kích thích.
Cần hạn chế tiêu thụ ớt và các thực phẩm cay khác.
Ăn nhiều ớt không tốt cho người có bệnh về tim mạch.
Khi ăn ớt vị cay nóng sẽ khiến tim bạn đập nhanh hơn.
Máu trong cơ thể lưu thông nhanh hơn bình thường.
Ở một mức độ vừa phải, việc máu lưu thông như vậy.
Sẽ giúp cải thiện hệ tuần hoàn và tim mạch.
Ngăn ngừa các cục máu đông gây tắc nghẽn mạch máu.
Nếu thường xuyên ăn ớt, tim luôn đập dồn dập.
Và máu lưu thông nhanh hơn bình thường trong thời gian dài.
Có thể khiến bạn bị suy tim và đột quỵ.
Ăn ớt nhiều có thể gây tê liệt, phá hủy hệ thần kinh.
Vị cay của ớt không chỉ khiến cơ thể sản sinh các hormone.
Mà nó cũng kích thích hệ thần kinh.
Nếu bạn ăn cay trong thời gian dài hoặc ăn quá cay.
sẽ ảnh hưởng đến hệ thần kinh gây ra tình trạng tê liệt một phần.
Thậm chí là hủy hoại hệ thần kinh.
Đã ghi nhận một số trường hợp bị mất thị giác hay gì kích động.
Nổi nóng do ăn cay quá nhiều trong thời gian dài.
Mặc dù ớt mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Tuy nhiên có những trường hợp không nên sử dụng ớt trong các món ăn hàng ngày.
Nếu trong cơ thể bạn có những bệnh lý sau đây thì không nên ăn ớt.
Người bệnh trĩ.
Đặc tính của ớt là cay nồng.
Gây kích thích mạnh đối với cơ thể chúng ta.
Nên người mắc bệnh trĩ không nên ăn ớt.
Vì khi ăn ớt sẽ làm tình hình bệnh trĩ của bạn trở nên nghiêm trọng hơn.
Khó lành hơn, nguy hiểm hơn nữa là sẽ gây xuất huyết hậu môn.
Người có bệnh về túi mật.
Ớt mang tính kích thích mạnh.
Nên những người bị sỏi mật sẽ tăng dịch vị trong dạ dày.
Khiến túi gan co lại.
Điều này sẽ gây khó khăn trong quá trình gan tiết dịch.
Dẫn đến bệnh về viêm gan và tuyến tụy.
Người mới phẫu thuật.
Mặc dù ớt chứa nhiều vitamin C giúp làm lành vết thương.
Tuy nhiên, bản chất cay nồng của ớt sẽ làm ảnh hưởng đến vết mổ.
Đặc biệt là vừa mới phẫu thuật xong.
Vì vậy các bạn nên dùng lượng ít, vừa đủ.
Hoặc tốt nhất là không dùng ớt trong món ăn.
để vết thương được lành nhanh hơn.
Người có bệnh về da.
Những người có bệnh lý về da hay bị nổi mụn không nên ăn ớt.
Vì đặc tính cay nóng của ớt sẽ làm trầm trọng hơn tình trạng da.
và việc nổi mụn của các bạn.
Người mắc bệnh tim, cao huyết áp và huyết quản.
Trong ớt chứa các chất làm tăng lượng máu trong cơ thể.
Khiến tim đập nhanh, khó trao đổi chất.
Điều này dễ dẫn đến suy tim có thể gây tử vong.
Nếu không điều trị kịp thời.
Theo Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ.
Họ khuyên rằng không nên dung nạp quá 15 gram ớt mỗi ngày.
Bên cạnh đó, cần kết hợp ớt với chế độ ăn uống lành mạnh.
Đầy đủ các chất.
Ớt chỉ góp phần nhỏ trong chế độ dinh dưỡng.
Nên đừng phụ thuộc vào loại thực phẩm này.
Mà hãy cân đối cho bản thân mình một chế độ ăn lành mạnh.